Sau 3 năm thanh tra chính phủ dừng triển khai dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên.
Đến nay, khu rừng nơi đây đang dần tái sinh và được bổ sung vào quy hoạch ba loại rừng.
Ba năm trước, rừng tự nhiên có chức năng phòng hộ ở tiểu khu 310 và 311 từng bị đốn hạ để phục vụ dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Dự án đang được triển khai thì gặp phải sự phản đối quyết liệt của dư luận và báo chí vì ảnh hưởng đến rừng tự nhiên ven lòng hồ thủy điện Sông Hinh.
Thanh tra Chính phủ đã buộc phải tạm dừng dự án. Những gốc cây rừng bị chặt phá trước đây nay đang được tái sinh, phủ xanh trở lại và được bảo vệ nghiêm ngặt. Khi mà có tình hình.
ba năm trước rừng tự nhiên bị chặt phá trước đây nay đang được tái sinh phủ xanh trở lại và được bảo vệ nghiêm ngặt
ba năm trước rừng tự nhiên bị chặt phá trước đây nay đang được tái sinh phủ xanh trở lại và được bảo vệ nghiêm ngặt
Đang được khoanh nuôi tái sinh tích cực và tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm các tập thể cá nhân để xảy ra sai phạm cho thấy tỉnh Phú Yên chấp hành nghiêm kết luận của Thanh tra Chính phủ và tuân thủ lệnh đóng cửa rừng tự nhiên của Thủ tướng Chính phủ.
Qua đó cũng nói lên tinh thần sẵn sàng sửa sai, khắc phục hậu quả để giữ rừng của các cấp, các ngành tỉnh Phú Yên.